Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã tổ chức hội nghị công bố kết quả dự án thử nghiệm xe buýt sử dụng năng lượng mặt trời trên đảo Cát Bà.
Đây là dự án đầu tiên của cả nước đưa phương tiện giao thông sử dụng năng lượng mặt trời chính thức vào hoạt động.
Dự án thử nghiệm xe buýt điện sử dụng năng lượng mặt trời là dự án trong kế hoạch thúc đẩy tăng trưởng xanh thành phố Hải Phòng.
Hợp tác giữa thành phố Hải Phòng và thành phố Kitakyushu của Nhật Bản.
Dự án cũng được thí điểm đầu tiên tại Việt Nam ứng dụng xe buýt sử dụng năng lượng mặt trời.
Phương tiện giao thông thân thiện với môi trường tại đảo Cát Bà.
Hướng tới việc đề cử công nhận quần đảo Cát Bà cùng với Vịnh Hạ Long là di sản thiên nhiên thế giới.
Vì xe buýt điện sử dụng năng lượng có thể tái sinh, rất thân thiện với môi trường.
Vì vậy sẽ không phát sinh ra khí thải. Tôi nghĩ rằng xe buýt điện EV cũng sẽ trở thành.
Một trong những phương tiện thân thiện với môi trường và sẽ được sử dụng rộng rãi trong tương lai.
Đây là loại xe không sử dụng nhiên liệu hóa thạch như xăng dầu nên không làm phát sinh khí thải có hại.
Việc sử dụng năng lượng có thể tái sinh năng lượng mặt trời để phát điện và nạp điện nên không làm phát sinh khí thải CO2.
Xe buýt điện sử dụng loại thân xe có trọng lượng nhẹ nên nhiên liệu được sử dụng hiệu quả.
Và có thể sử dụng phương thức thay pin nên có thể chạy liên tục ở khoảng cách dài tới 160 km.
Với tổng trọng lượng khách vận chuyển lên tới 50 người.